Mở đầu chương trình là một số tin tức về an ninh trật tự.
Mới đây, một nhóm đối tượng gây rối an ninh trật tự với hành vi bắt giữ người trái pháp luật để đòi nợ.
Vừa bị công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng phát hiện và ngăn chặn.
Trước đó anh Hà Đức Thiện trú tại phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Đã bị một nhóm gồm bốn đối tượng bắt giữ.
Ngay sau đó anh Hà đã được lực lượng công an thành phố giải thoát.
Bốn đối tượng tham gia vụ bắt giữ đánh đập anh Hà Đức Thiện.
Đều trú tại thành phố Đà Nẵng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đều thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Công an quận Cẩm Lệ đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam 2 tháng với 4 đối tượng này.
Về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Nhằm động viên khích lệ tinh thần cán bộ chiến sĩ công an.
Tham gia triệt xóa đường dây buôn lậu hơn 40 tấn đường cát từ Campuchia vào Việt Nam.
Vào chiều ngày hôm qua, Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang đã tặng bằng khen.
Cho hai tập thể và hai cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác chống buôn lậu.
Đồng thời thưởng nóng 100 triệu đồng cho lực lượng tham gia phá án.
Trước đó vào rạng sáng ngày 12 tháng 5, trên kênh Năm Lùn thuộc xã Vĩnh Tế, thành phố Châu Đốc.
Lực lượng cảnh sát kinh tế phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh An Giang.
Và công an hai đơn vị Châu Đốc và huyện Tịnh Biên đã phát hiện bắt giữ 11 chiếc ghe.
Vận chuyển 258 bao đường cát tương đương 13 tấn không có hóa đơn chứng từ, nhãn mác.
Được các đối tượng buôn lậu vận chuyển từ Campuchia vào nội địa tỉnh An Giang.
Qua khai thác nhanh, lực lượng công an tiếp tục kiểm tra hai kho đường nằm trên địa bàn biên giới.
Tại đây lực lượng chức năng đã phát hiện trong kho có 545 bao đường cát và hơn 900 thùng gạch men.
Không có hóa đơn chứng từ với tổng giá trị hàng hóa hơn 700 triệu đồng.
Còn tại Nam Định, hai tàu khai thác cát trái phép tại khu vực đê hữu sông Hồng.
Xã Mỹ Tân, huyện Mỹ Lộc vừa bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Nam Định.
Phối hợp với phòng cảnh sát đường thủy phát hiện và bắt quả tang.
Đó là tàu trọng tải 498 tấn do ông Nguyễn Duy Chuân, chú tại tỉnh Thái Bình làm thuyền trưởng.
Và tàu trọng tải 700 tấn do ông Lê Văn Lương cùng chú tỉnh Thái Bình làm thuyền trưởng.
Thời điểm bị bắt giữ, hai tàu này đang có hành vi khai thác cát trái phép.
Tại khu vực đê hữu sông Hồng thuộc địa phận xã Mỹ Tân, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Hai thuyền trưởng đều không xuất trình được giấy phép khai thác khoáng sản theo quy định.
Hiện phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Nam Định đã tạm giữ phương tiện.
Và đang tiến hành đo khối lượng cát mà hai tàu khai thác được để áp dụng biện pháp xử lý.
Khiến 4 người chết tại hầm vàng trái phép ở huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam cách đây một tháng.
Những tưởng đó sẽ là hồi chuông cảnh báo cho những người vẫn đang ngang nhiên khai thác vàng trái phép.
Và cho cả cơ quan chức năng tại tỉnh Quảng Nam.
Vâng, chỉ vì mù quáng bởi vàng.
Vì cuộc sống mưu sinh, hàng ngày những hầm khai thác vàng trái phép vẫn đang hoạt động công khai.
Ở huyện miền núi Quảng Nam trước sự bất lực của chính quyền địa phương.
Đây là khu vực khai thác vàng trái phép tại xã Phước Thành, huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Ở đây đã từng xảy ra vụ ngạt khí khiến Phu Vàng bị thương.
Tuy nhiên, hầm vàng trái phép hiện vẫn đang hoạt động ngày đêm.
Hiện trường trong hầm cho thấy những phu vàng chỉ vừa rút đi vài phút trước. Huyện Phước Sơn được mệnh danh là thủ phủ vàng của tỉnh Quảng Nam.
Chính quyền địa phương cho biết, việc quản lý hoạt động khai thác ở đây vô cùng khó khăn. Phòng Tài nguyên Môi trường.
huyện phước sơn đang là thù phủ vàng của tỉnh quảng nam
chính quyền địa phương cho biết việc quản lý hoạt động khai thác ở đây vô cùng khó khăn
phòng tài nguyên môi trường huyện chỉ có thể quản lý các doanh nghiệp

do đó chưa thể phát hiện hết các vụ khai thác trái phép

cho nên họ có cái làm vòn so cuối lót đất ở những cái vùng sau cái vùng cho

cơ quan chức năng đang gặp quá nhiều khó khăn trong việc xử lý tình trạng khai thác vàng trái phép

sau khi lên kiểm tra thì mình cũng đoàn kiểm tra cũng có đề nghị là

về băng tỉnh sở tài nguyên và môi trường

Vận động tiểu thương cam kết không bán thịt heo bơm nước có thật sự hiệu quả, trong khi tình trạng bơm nước vào heo tại các lò giết mổ vẫn.
tuy nhiên hết năm này đến năm khác

dám khẳng định là khu vực mình quản lý không có khai thác trái phép

Theo quy định, các em học sinh dân tộc nội trú được hỗ trợ mỗi ngày 15.000 đồng cho khẩu phần ăn.
Để giúp thầy và trò ở đây bớt khó khăn, nhà trường đã phát động phong trào trồng rau nuôi lợn.
Và thế là ngoài giờ học, thầy và trò cùng nhau lao động sản xuất, cải thiện cho chính bữa ăn của mình.
Những hoạt động này không chỉ giúp các em có thêm nguồn thực phẩm thiết yếu.
Mà còn giúp các em có thêm kinh nghiệm, rèn luyện tính tự lập trong cuộc sống.
Em cảm nhận rất vui khi được đi học trường này.
Và em xem trường này như là ngôi nhà thứ hai của em.
Em rất vui và được các thầy cô dạy cho biết chữ và biết làm ruộng và chăm sóc lượng gà.
Là điểm trường vùng cao, hơn 90% học sinh là người dân tộc thiểu số, đường giao thông đi lại khó khăn.
Đã có những thời điểm thầy cô giáo đã phải đi bộ đến từng nhà, vận động học sinh ra lớp.
Cơ sở vật chất không đầy đủ, nguồn hỗ trợ cho học sinh vùng cao cũng còn nhiều thiếu thốn.
Tuy nhiên, bằng cái tâm của người gieo chữ, thầy và trò nhà trường đã từng bước vượt qua những khó khăn.
Các em ở cách xa trường, có những em cách xa trường 20 cây số, các em về đây ở bán trú.
Khi xuống đến đây các em cuộc sống rất là khó khăn.
Có những em chỉ có một bộ quần áo trên người là duy nhất.
Đến đây chúng tôi đã tổ chức cuộc sống cho các em.
Các em biết trồng rau, các em biết nuôi lợn và các em biết nấu ăn để tự phục vụ cuộc sống.
Tính đến nay, toàn huyện Mường Trà có 17 trường nội trú, trong đó cấp tiểu học có 9 trường, cấp trung học cơ sở có 8 trường.
Nhiều trường đã được xây dựng và giáo viên đã được tăng cường về đây để hoàn thành nhiệm vụ gieo con chữ nơi vùng cao, giúp trẻ em tiếp cận với tri thức.
Chúng tôi cũng đã chỉ đạo các đơn vị trường học là tích cực là bằng mọi biện pháp, tạo mọi điều kiện để cho các em có nơi ăn chốn ở.
Để các em yên tâm mà học tập.
Các chính sách hỗ trợ tuy không thể khắc phục hoàn toàn những khó khăn thiếu thốn nơi đây.
Nhưng nó đã phần nào giúp cho trẻ em vùng cao có thể tiếp cận với con chữ.
Cùng với lòng yêu nghề của các thầy cô vùng cao, con chữ sẽ tiếp tục được gieo lên mảnh đất vẫn còn nhiều khó khăn này.
Làm thế nào để môn nghệ thuật này?
Tiếp cận được tới đông đảo khán giả luôn là nỗi trăn trở của các nghệ sĩ tuồng.
Và tại Đà Nẵng, người ta đã đưa ra một giải pháp nhằm cứu vãn sự khó khăn này.
Đó là mang nghệ thuật tuồng xuống phố để biểu diễn miễn phí cho bà con nhân dân và du khách xem vào tối chủ nhật hàng tuần.
Tôi cũng còn nghe cũng nhớ là Tạ Ông Đình.
Rồi tống.
Coi như là Lê Kim Đính, những cái bờ hót hồi xưa là tôi cũng hay đi cua.
Những cái nghệ thuật đàn tuồng mà khi hồi còn nhỏ, nhưng mà cái thời gian sau đây thì cũng ít.
Cho nên bây giờ nhà nước ta là khôi phục lại.
Cái nghệ thuật cái đàn tuồng này không để lựa để diễn lựa cho dân cua thì theo tôi cua thì tôi rất là thích.
Đó là cảm nhận của khán giả khi đi xem tuồng do các nghệ sĩ nhà hát tuồng Nguyễn Hiển Dĩnh biểu diễn.
Điều đặc biệt nữa là những khán giả này không phải xem ở trong nhà hát mà xem ngay ở sân khấu ngoài trời.
Khán giả không phải mất tiền mua vé mà được xem miễn phí.
Còn đối với những người nghệ sĩ, được biểu diễn, có đông đảo khán giả đến xem, được nghe những tràng vỗ tay cổ vũ như thế này là hạnh phúc.
Trước đây là nói về nghệ thuật tuồng là đi diễn là nhiều khách lắm.
Trong thời gian bắt đầu là cái thị hiếu bây giờ ví dụ như là nó.
trước đây mỗi người thuộc tùng đi diễn là nhiều khách lắm
Phố là để quảng bá cái nghệ thuật tuồng đưa.
Khán giả sẽ yêu môn nghệ thuật này.
Với quan điểm đó, bắt đầu từ tháng 7 năm 2000.
Ubnd thành phố và những nghệ sĩ tuồng ở Đà Nẵng.
Đã lựa chọn cách thức là đưa tuồng xuống phố biểu diễn miễn phí cho nhân dân và du khách.
Đây được coi là cách thức tiếp cận khán giả nhanh nhất.
Và là cách làm tốt nhất để nghệ thuật tuồng được bảo lưu và phát triển.
Bây giờ nếu như mình cứ đem nghệ thuật mình mà đem quảng bá mãi.
Thì rồi ai bù cho mình cái tiền, mình cũng phải thu.
Nhưng đây là giải pháp để cứu vãn cái nghệ thuật.
Trong lúc nó chuẩn bị mai một.
Còn đến khi nào đó người ta cảm thấy nếu thiếu cái này.
Thì nó thấy buồn buồn.
Sự thật đây là công việc cũng không đơn giản chút nào.
Tuy nhiên thì mình cố gắng thôi.
Bây giờ thực hiện cái chiến dịch mà ông bà mình nói đó.
Mưa dầm thấm lâu.
Nghệ thuật tuồng đang gặp nhiều khó khăn.
Khó khăn không phải là nghệ thuật tuồng không đủ sức thuyết phục khán giả.
Mà khó khăn vì chưa thể tiếp cận khán giả.
Vì vậy khi khán giả chưa tìm đến nghệ thuật này.
Thì những nghệ sĩ tuồng ở Đà Nẵng đã chọn cách đi tìm khán giả.
Đó là cách duy nhất để vực dậy niềm đam mê cho những người làm nghệ thuật.
Và cho cả công chúng.
Chương trình tiếp tục với những tin tức quốc tế.
Cuộc họp của nhóm quốc tế hỗ trợ.
Syri sẽ diễn ra vào ngày hôm nay.
Tại thủ đô Viên, Áo.
Dưới sự chủ trì của Ngoại trưởng Mỹ John Kerry.
Và Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov.
Nhằm thúc đẩy chấm dứt chiến sự.
Và cải thiện các điều kiện hỗ trợ các cuộc đối thoại về hòa bình.
Tại Syri tại Geneva, Thụy Sĩ.
Tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Diễn ra vào sáng ngày hôm qua tại Hà Nội.
Thông tin được đăng tải trên trang.
4 báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay.
Tiếp sau đây mời quý vị.
Và các bạn theo dõi những tin tức giao thông đáng chú ý.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản.
Điều chỉnh giao thông trên cao tốc Hà Nội Bắc Giang.
Cho phù hợp với thực tế.
Đảm bảo an toàn và thuận tiện cho người tham gia giao thông.
Trong đó đáng chú ý nhất là yêu cầu.
Tháo gỡ toàn bộ biển báo.
Hạn chế tốc độ 60 km trên tuyến cao tốc Hà Nội Bắc Giang.
Toàn tuyến cao tốc Hà Nội Bắc Giang.
Khai thác với tốc độ tối đa là 100 km trên giờ.
Trong đó đoạn đi qua tỉnh Bắc Giang.
Đã tổ chức phân luồng riêng cho xe mô tô và xe gắn máy.
Đi xuống hệ thống đường gom của dự án.
Riêng đoạn qua thành phố Hà Nội và Bắc Ninh.
Tạm thời chấp thuận cho phép xe mô tô và xe gắn máy đi chung tuyến.
Thời gian khai thác tạm thời.
Đến khi nhà đầu tư thống nhất với các địa phương.
Về phương án tổ chức giao thông cho xe mô tô và xe gắn máy.
Để đảm bảo an toàn thuận tiện cho người tham gia giao thông.
Bộ Giao thông Vận tải cũng chỉ đạo công ty cổ phần đầu tư BOT Hà Nội Bắc Giang.
Bổ sung biển hạn chế tốc độ 80 km trên giờ và 60 km trên giờ.
Tại khu vực trạm thu phí.
Biển thông báo hết 60 km trên giờ khi xe qua trạm thu phí.
Các trung tâm đăng kiểm khu vực phía Bắc.
Sẽ bắt đầu triển khai dán thẻ định danh y tác miễn phí trên xe ô tô.
Để phục vụ cho việc thu phí tự động không dừng.
Việc dán thẻ định danh hiện không bắt buộc và tùy theo nhu cầu của chủ xe.
Thẻ y tác là thẻ định danh.
Phương tiện giao thông được thiết kế nhỏ gọn và dán trên kính xe hoặc đèn xe.
Cùng với thẻ y tác, chủ phương tiện sẽ đồng thời được cung cấp một tài khoản.
Khi tài khoản đã đủ tiền, xe chỉ cần đi qua các trạm thu phí.
Mà không cần mất thời gian cho việc dừng xe chờ đợi.
Và trả tiền mua vé tại các trạm thu phí bot.
Đây là bước tiến mới trong việc đưa dịch vụ thu phí tự động không dừng ETC.
Vào ngành giao thông Việt Nam.
Nếu không dán thẻ y tác, chủ xe sẽ đi trên làn thu phí một dừng.
Việc sử dụng công nghệ thu phí không dừng sẽ.
Tình trạng ùn tắc tại các trạm thu phí.
Tiết kiệm thời gian và chi phí cho chủ phương tiện.
Các chủ phương tiện có thể đến các trung tâm đăng kiểm.
Để được dán thẻ y tác và mở tài khoản giao thông etc miễn phí lần đầu.
Hiện đã có 37 trung tâm đăng kiểm khu vực phía Bắc thực hiện công việc này.
Trong thời gian gần đây, trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã xuất hiện tình trạng nhiều xe dù đội lốt xe hợp đồng du lịch.
Đón trả khách ngay trong thành phố Huế.
Gây mất an toàn giao thông và ảnh hưởng đến các xe có luồng tuyến đăng ký tại bến.
Khiến các chủ xe rất bức xúc.
Mặc dù các ban ngành chức năng tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Đã đẩy mạnh xử lý, kiểm soát để chấn chỉnh triệt để thực trạng này.
Tuy nhiên, hiệu quả của những đợt ra quân này như thế nào?
Tình trạng xe dù bến cóc có còn tồn tại hay không?
Sau đây là phản ánh của phóng viên chúng tôi.
Đây là một trong những phương tiện hoạt động đón trả khách trái phép trong thành phố.
Mà phóng viên đã theo dõi trong thời gian dài vừa qua.
Bất cứ hành khách nào bước lên phương tiện này.
Đều bị yêu cầu ký vào một hợp đồng tham quan du lịch.
Với việc núp bóng các phương tiện hợp đồng du lịch như thế này.
Các xe dù có thể dễ dàng vượt qua trạm kiểm soát của các cơ quan chức năng.
Để vào thành phố đón trả khách.
Cứ vào khoảng 5 giờ 30 phút sáng.
Hàng loạt xe dù trá hình như thế lại chạy vào thành phố hoạt động.

không hề lén lút
Các phương tiện này ngang nhiên đón trả khách tại các khu vực công cộng. Do lực lượng là ít mỏng, rồi là những cái phương tiện này thường là coi tránh né và trốn tránh các lực lượng chức năng.
Chỉ trong một thời gian ngắn theo dõi.
Phóng viên đã phát hiện hàng loạt phương tiện xe dù núp bóng.
dưới dạng xe hợp đồng du lịch để hoạt động trái phép.
Tình trạng này cũng chẳng mấy xa lạ với người dân.
Thế nhưng không hiểu lý do vì sao.
mà các xe dù vẫn ngang nhiên đón trả khách
Hoạt động suốt một thời gian dài như vậy.
Tiếp theo là thông tin về các vụ tai nạn giao thông.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Cà Mau và Thừa Thiên Huế.
Ngày hôm qua tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trên quốc lộ 1, đoạn qua phường Linh Trung, quận Thủ Đức.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Khi anh Nguyễn Đức Tịnh sử dụng xe máy.
Chở theo Nguyễn Bá Tín đi trên quốc lộ 1.
Đến trước cổng trường Đại học Nông Lâm, quận Thủ Đức.
Thì xảy ra va chạm với xe container.
Do tài xế Thái Văn Thiết điều khiển.
Tai nạn làm Tịnh tử vong tại chỗ.
Tín được đưa đi cấp cứu.
Nhưng cũng không qua khỏi do vết thương quá nặng.
Trước đó vào tối ngày 15 tháng 5.
Trên quốc lộ 22, đoạn qua địa bàn xã Tân Phú Trung.
Huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng xảy ra một vụ tai nạn.
Khi xe container mang biển kiểm soát 57L.
Chạy trên quốc lộ 22.
Đến địa bàn xã Tân Phú Trung.
Thì bất ngờ mất lái.
Tông nát hàng chục mét dải phân cách bằng bê tông.
Rồi tiếp tục vọt qua làn xe gắn máy.
Và chỉ dừng lại khi tông sập phần phía trước.
Của một nhà dân.
Rất may thời điểm này vắng phương tiện qua lại.
Và người dân đã kịp phản ứng trước khi chiếc xe lao tới.
Nên không có ai bị thương.
Trên tuyến quốc lộ 1 thuộc địa bàn xã Phú Hưng.
Huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Khoảng 6 giờ 30 phút sáng ngày 15 tháng 4.
xe mô tô mang biển kiểm soát sáu mươi chín e một mười hai nghìn sáu trăm chín mươi ba
Do Đỗ Minh Nhật điều khiển.
Chạy hướng Cà Mau Cái Nước.
Chở theo Nguyễn Kim Nhi.
Do không làm chủ được tay lái.
Nên đã chạy lấn sang làn đường bên trái.
Và gây tai nạn liên hoàn cho ba xe mô tô đi ngược chiều.
Vụ tai nạn làm 7 người bị thương.
Trong đó ba người bị thương nặng.
Phải đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Còn tại Thừa Thiên Huế.
Trên tuyến quốc lộ 49D.
Đi qua thôn Nam Thượng, Phú.